Do đó, các doanh nghiệp hàng không cũng phải gia tăng chi phí cố định để duy trì hoạt động của doanh nghiệp.
Các chi phí cố định bao gồm chi phí thuê máy bay, chi phí đậu đỗ và các chi phí chi thường xuyên khác.
Theo báo cáo của các hãng hàng không trong nước, ước tính chi phí thuê máy bay mỗi tháng của Vietnam Airlines là 30 triệu đô la.
Vietjet là 20 triệu đô la, ước tính chi phí đậu đỗ sân bay mỗi tháng của Vietnam Airlines là 6 tỷ đồng.
Vietjet khoảng 3,6 tỷ đồng, Bamboo Airways khoảng 1,24 tỷ đồng.
Tại tọa đàm Đầu tư bất động sản hậu Covid-19 dẫn dắt dòng tiền.
Nhiều chuyên gia và nhà đầu tư cho rằng thị trường bất động sản sẽ sớm phục hồi.
Tuy nhiên, dòng tiền đầu tư sẽ thông minh và khó tính hơn.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam về dấu hiệu phục hồi của thị trường bất động sản sau COVID-19.
Minh chứng rõ ràng nhất là tỷ lệ hấp thụ đã được cải thiện qua các quý.
Nếu quý 1 năm 2020, sự xuất hiện của dịch bệnh khiến thị trường tạm thời đóng băng.
Tỷ lệ hấp thụ chỉ đạt 14.
Thì sang quý 2, tỷ lệ hấp thụ đã đạt 37% và sang quý 3, tỷ lệ hấp thụ đã đạt 50%.
Dự báo sang quý tư, giao dịch sẽ tốt hơn cùng với thói quen gia tăng mua bán của nhà đầu tư vào dịp cuối năm.
Các dòng sản phẩm chung cư trung cấp khoảng 25 đến 35 triệu đồng một mét vuông.
Được săn đón cùng với đất nền của các đô thị có kế hoạch phát triển tốt.
Kể cả bất động sản du lịch cũng có cơ hội với điều kiện pháp lý đầy đủ.
Song hành với điều kiện hạ tầng, khả năng vận hành, khai thác của chủ đầu tư.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 11, tổng vốn đăng ký cấp mới.
Điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đã đạt trên 26,4 tỷ đô la Mỹ.
Bằng 83% so với cùng kỳ năm trước.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 ngành lĩnh vực.
Trong đó lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo dẫn đầu với tổng vốn đầu tư đạt trên 12,7 tỷ đô la.
Chiếm hơn 48% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Lĩnh vực sản xuất, phân phối điện đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư trên 4,9 tỷ đô la.
Tiếp theo là hoạt động kinh doanh bất động sản với 3,8 tỷ đô la.
Mới đây, lễ ký kết hợp tác giữa công ty văn hóa và truyền thông 1980 Books và trường FPT Greenwich.
Trường đại học FPT FJW đã diễn ra tại Đại học Greenwich, Việt Nam.
Lễ ký kết được tổ chức với mong muốn thiết lập mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Hướng tới mục tiêu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng, đáp ứng phù hợp với yêu cầu của doanh nghiệp và xã hội.
Đồng thời nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Gắn kết với nhu cầu thực tế, chuyển giao tri thức và tinh thần khởi nghiệp cho sinh viên trong nhiều ngành học đa dạng.
Như công nghệ thông tin, quản trị kinh doanh, thiết kế đồ họa.
Từ đó xây dựng nguồn nhân lực bền vững, có chất lượng chuyên môn và kỹ năng thực hành.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.